Ngày 3 tháng 11 tại tỉnh Hải Dương đã diễn ra lễ phát động tuyên truyền sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, thông minh.
Thanh toán tiền điện không dùng tiền mặt cho đoàn viên thanh niên và người sử dụng trên địa bàn tỉnh.
Lễ phát động nhằm nâng cao nhận thức của người dân về việc sử dụng hợp lý điện năng.
Tiến hành các biện pháp tiết kiệm và chương trình mục tiêu quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Giai đoạn 2019-2030. Ngay sau lễ phát động là lễ ký cam kết và diễu hành hưởng ứng sự kiện trên.